Covid-19 tác động nghiêm trọng và để lại hậu quả nặng nề trên mọi mặt của đời sống xã hội ở hầu hết các quốc gia hơn 2 năm qua.
Sự kiện Nga thực hiện chiến dịch quân sự đặc biệt tại Ukraine cũng tác động nhiều mặt đến đời sống chính trị và an ninh quốc tế.
Lợi dụng bối cảnh đó, các thế lực thù địch phản động, cơ hội chính trị giáo diết tung ra những luận điệu xuyên tạc.
Nhằm bôi nhọ, hạ thấp uy tín, vai trò lãnh đạo của Đảng, Nhà nước Việt Nam.
Trong đó, đường lối đối ngoại là một mặt trận mà họ quyết liệt chống phá.
Nhằm xóa bỏ sự lãnh đạo của Đảng đối với ngành ngoại giao Việt Nam. Thời gian qua, trên một số trang mạng xã hội nổi cộm như Chân Trời Mới Media, Hội Anh Em Dân Chủ đã xuất hiện những quan điểm, ý kiến của cái gọi là luật sư độc lập, nhà báo tự do, nhà dân chủ, nhà nghiên cứu, người Việt yêu nước dưới các hình.
Thức thư góp ý, lời kêu gọi, tư vấn cho nhà nước Việt Nam, phản biện, kiến nghị nhằm phê phán, xuyên tạc, phủ nhận đường lối chính sách đối ngoại của Đảng.
Một số hãng truyền thông nước ngoài có phiên bản tiếng Việt như RFA, VOA, BBC còn bịa đặt rằng.
Đường lối đối ngoại của Đảng và Nhà nước Việt Nam hiện nay bị lệ thuộc, chi phối bởi các cường quốc.
Rồi họ đưa ra lời khuyên Việt Nam nên bỏ chính sách quốc phòng 4.0 để nghiêng về phương Tây, gắn với thực hiện dân chủ hóa Việt Nam.
Đặc biệt khi lãnh đạo Đảng, Nhà nước ta tiến hành các hoạt động thăm hỏi, ngoại giao tại các nước.
Cũng như khi lãnh đạo các nước thăm chính thức Việt Nam, các đối tượng chống phá tìm cách cắt ghép hình ảnh.
Video, cắt xén những phát ngôn của lãnh đạo Đảng, nhà nước ta, rồi thêm thắt, bình luận, làm sai lệch nội dung bản chất vấn đề.
Cố tình thổi phồng theo hướng kích động chia rẽ, kiểu vắt tay bên này để chống bên kia.
Nhiều bài viết cố tình biến tấu làm sai lệch bản chất.
Quan điểm ngoại giao cây tre của Việt Nam, cho rằng đây là kiểu ngoại giao không lập trường, uốn kiểu nào cũng được.
Từ đó bôi nhọ rằng kiểu ngoại giao cây tre là không thể tin cậy, không nên tin và đi theo.
nhiều bài viết cố tình biến tấu làm sai lệch bản chất quan điểm ngoại giao cây tre của việt nam cho rằng đây là kiểu ngoại giao không lập trường uốn kiểu nào cũng được
Sẽ tiếp tục thúc đẩy hợp tác vì lợi ích của các nước ASEAN và EU nói chung, cũng như Việt Nam và EU nói riêng. Thưa quý vị, đường lối đối ngoại của Đảng và Nhà nước ta là mở rộng quan hệ đối ngoại với tất cả các nước trên thế giới, không phân biệt chế độ chính trị xã hội, được thể hiện sâu sắc trong các văn kiện đại hội của Đảng thời kỳ đổi mới.
Thực tiễn đã chứng minh, đường lối, chính sách ngoại giao đa dạng hóa, đa phương hóa giúp Việt Nam tạo dựng một mạng lưới quan hệ rộng khắp, tranh thủ được nhiều yếu tố thuận lợi cho công cuộc phát triển đất nước, bảo vệ chủ quyền quốc gia, nâng cao vị thế Việt Nam trên trường quốc tế.
Những kết quả đó chính là minh chứng để bác bỏ những luận điệu xuyên tạc về đường lối đối ngoại của Việt Nam.
Không một âm mưu, thế lực đen tối nào có thể cản bước Việt Nam trên con đường đi lên xây dựng chủ nghĩa xã hội và trở thành đối tác tin cậy cho tất cả các quốc gia trên thế giới.